Phát triển năng động của cả quốc gia. Thưa quý vị, sáng nay trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018, gọi tắt là WEF ASEAN 2018, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi đối thoại với lãnh đạo của 40 tập đoàn tài chính, công nghệ toàn cầu và 5 doanh nghiệp trong nước tham dự diễn đàn với mục đích làm thế nào để Việt Nam xây dựng được hệ sinh thái khởi nghiệp trong nền kinh tế số, đưa Việt Nam phát triển nhanh và bền vững.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, quan điểm của chính phủ Việt Nam về cuộc cách mạng công nghiệp hiện nay mang lại cơ hội nhiều hơn là thách thức, nhất là với các nước đi sau như Việt Nam trên nền tảng công nghệ số. Đây là cách mạng về phát hiện nhu cầu hơn là cuộc cách mạng về công nghệ.
Các tập đoàn tài chính mong muốn Việt Nam phát triển bền vững, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp tới đầu tư, sản xuất, kinh doanh.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp Việt Nam có thể hướng tới tham gia hệ sinh thái số toàn cầu mà tập đoàn Qualcomm đã đầu tư hơn 14.
Tỷ đô la Mỹ cho nghiên cứu và phát triển.
Chính phủ Việt Nam luôn đánh giá cao sự sẵn lòng hợp tác, các sáng kiến tốt đẹp của các tập đoàn đối với Việt Nam trong phát triển kinh tế số.
Đề nghị các đối tác các quốc gia ngoài việc góp ý về môi trường đầu tư thì cũng chia sẻ việc sớm hoàn thiện hệ sinh thái cho nền kinh tế số về nhân lực và thể chế.
Nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tham dự phiên thảo luận triển vọng địa chính trị châu Á.
Tự do hàng hải, tự do hóa thương mại và vai trò của ASEAN trong các lĩnh vực này là vấn đề được các đại biểu đưa ra tại phiên thảo luận.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cho rằng tình hình địa chính trị châu Á trong năm qua cũng có những cải thiện nhất định.
Thể hiện qua việc nối lại hội nghị thượng đỉnh liên triều, hội nghị thượng đỉnh triều Mỹ, mở ra những triển vọng mới đối với hòa bình và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Các đại biểu đánh giá cao vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình và trong nhiều sáng kiến địa chiến lược khu vực.
Về tổng thể, các diễn giả cũng thẳng thắn đánh giá về những xu hướng bất ổn của địa chính trị khu vực như cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn, sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ, chủ nghĩa dân tộc.
Chiến tranh thương mại cùng những tranh chấp về biên giới lãnh thổ đang tạo ra những rủi ro lớn đối với hòa bình, an ninh và phát triển ở khu vực.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho rằng, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 một mặt tạo ra những cơ hội lớn để phát triển, đồng thời đặt ra các thách thức lớn, nếu các nước không tận dụng được sẽ bị bỏ lại phía sau, gia tăng khoảng cách phát triển.
Ghi nhận các sáng kiến địa chiến lược khu vực, Phó Thủ tướng cho rằng Việt Nam ủng hộ các sáng kiến nếu bảo đảm dựa trên luật lệ, tôn trọng luật pháp quốc tế và quyền tự quyết của các quốc gia.
Asean cần tiếp tục phát huy vai trò trung tâm trong nỗ lực xây dựng cấu trúc khu vực vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cũng khẳng định chủ trương của Việt Nam ủng hộ hệ thống thương mại đa phương.
Chúng tôi tin tưởng vào thương mại đa phương. Việt Nam đã ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do và TTP là một hiệp định thương mại có tiêu chuẩn cao nhất, và nếu Mỹ quan tâm đến việc tham gia trở lại hiệp định này thì chúng tôi rất hoan nghênh.
Về vấn đề chuẩn bị nguồn nhân lực cho tương lai, Phó Thủ tướng nhấn mạnh vai trò của giáo dục đào tạo nhằm trang bị lại các kỹ năng cho người lao động, đặc biệt là lao động trẻ, để thích ứng và tận dụng được những cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Thưa quý vị và các bạn, theo nghiên cứu của SICO được công bố tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN, chỉ tính riêng tại 6 quốc gia là Singapore, Thái Lan, Philippines, Malaysia, Indonesia và Việt Nam.
Thì đã có tới 28 triệu lao động sẽ phải chuyển đổi nghề nghiệp để có thể tồn tại trong kỷ nguyên 4.0. Vậy các chính phủ cần phải làm gì và người lao động cần phải làm gì để thích ứng với yêu cầu mà cuộc cách mạng này đặt ra với lực lượng lao động?
đó là nội dung của một trong những bài hỏi của bộ chính phủ
Một trong những phiên thảo luận được mong chờ nhất trong buổi sáng ngày hôm nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội. Phiên thảo luận có sự hiện diện của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Nông nghiệp, sản xuất, xây dựng, giao thông vận tải là những ngành sẽ cắt giảm lao động mạnh với sự hiện diện của tự động hóa và trí tuệ nhân tạo.
Trong khi đó, bán buôn và bán lẻ, nhà hàng, khách sạn, tài chính bảo hiểm lại là những ngành sẽ xuất hiện những công việc mới, với những yêu cầu mới về kỹ năng và kiến thức.
Theo các chuyên gia, trên thực tế, quá trình này.
Đã diễn ra từ lâu cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ.
10 năm trước, chúng tôi không nghĩ là chúng ta sẽ nói đến những công việc như là an ninh mạng, phân tích dữ liệu, vân vân.
Nhưng bây giờ nó đã trở thành những công việc có tính chất thời thượng, chẳng ai có thể tưởng tượng nổi.
Các bậc phụ huynh cần chuẩn bị cho con cái của mình để thích ứng với những sự thay đổi bằng một tư duy mới và mở hơn. Những kinh nghiệm của họ trước đây có lẽ là không đủ.
Trước thực tế này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định.
Mọi người dân ở mọi lứa tuổi cần phải tiếp tục học tập, tiếp nhận kỹ năng mới để thích ứng với những thay đổi này.
Đối phó với những cái thách thức mới của lao động cũng như cơ hội thì chúng ta phải đẩy mạnh cái học tập suốt đời, học tập cho người lớn.
Cái cuộc cách mạng này là phải đem lại cơ hội cho tất cả. Và chúng ta phải chú ý hơn tới việc giúp những người cao tuổi, người ta cũng phải học để nắm bắt cái cuộc cách mạng này.

cùng với đó phó thủ tướng vũ đức đam đã đưa ra một bài hỏi
Tướng Vũ Đức Đam khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tăng cường hỗ trợ quá trình tái đào tạo này, đồng thời tạo điều kiện tốt nhất để mọi người dân được tiếp cận tri thức, công nghệ và kỹ năng để đáp ứng những yêu cầu việc làm của kỷ nguyên 4.0.
Và điều chúng ta may mắn ngày hôm nay là chúng ta có công nghệ thông tin và các công nghệ liên quan để giúp cho cái việc học ấy được tốt hơn.
Không cần phải đến lớp, cũng thậm chí không cần, nhiều khi không cần phải có thầy, mà chúng ta có thể học trên mạng.
Ở Việt Nam hiện nay thì chúng tôi đang có những cái dữ liệu.
Và đã có những cái dự án để khởi động sao cho tạo ra những cái kho tri thức để giúp mọi người, đặc biệt là những người cao tuổi, có thể bằng qua smartphone, bằng qua truyền hình để học, để nâng cao cái kiến thức của mình và thích ứng với cái yêu cầu mới.
Cũng tại phiên thảo luận, các chuyên gia quốc tế cho rằng không có một công thức chung cho mọi quốc gia trong giải quyết vấn đề việc làm trong kỷ nguyên 4.0.
Mỗi quốc gia, mỗi chính phủ, tùy thuộc vào mức độ phát triển và trình độ thực tế của đội ngũ lao động.
Cần phải thiết kế những lộ trình riêng để hỗ trợ chuyển đổi lao động.
Tuy nhiên, các chuyên gia đều khẳng định việc hỗ trợ và thúc đẩy chuyển đổi lao động là vô cùng thiết thực với tất cả các quốc gia thuộc ASEAN.
Thưa quý vị, bên lề các phiên thảo luận tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ASEAN 2018, hầu hết các sự kiện đều đề cập đến cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là nói đến công nghệ.
Do đó dường như lợi thế có thể thuộc về những nước phát triển.
Cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi đã chia sẻ những điều đáng suy ngẫm về cơ hội đối với Myanmar.
Một đất nước mới chỉ mở cửa nền kinh tế cách đây không lâu và vẫn hạn chế trong việc tiếp cận với công nghệ hiện đại.
Theo bà Aung San Suu Kyi, nhân tố quan trọng nhất của cách mạng công nghiệp 4.0 chính là con người.
Đặc biệt là khơi dậy tiềm năng sáng tạo của thế hệ trẻ, từ đó kết nối mọi độ tuổi với nhau.
Tại Myanmar, chính phủ đã dành một khoản đầu tư lớn vào việc cung cấp giáo dục, mở ra cơ hội cho mỗi người dân tiếp cận với cuộc cách mạng công nghiệp.
4. Bà Aung San Suu Kyi nhận định các quốc gia ASEAN phần lớn đều phụ thuộc vào lao động trình độ học vấn thấp, giá thành rẻ để thu hút đầu tư nước ngoài.
Nhưng giờ là lúc phải thay đổi, sẵn sàng với kỹ năng mới.
Mặc dù hệ thống giáo dục trong vài thập kỷ vừa qua tại Myanmar chưa đủ mạnh.
Nhưng Myanmar nhận thức được tiềm năng của thanh niên là rất mạnh mẽ, đặc biệt là năng lực nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học công nghệ về nông nghiệp.
Bà Suu Kyi cũng chia sẻ về hướng phát triển của Myanmar trong thời đại của cách mạng công nghiệp 4.
Đó chính là mở rộng mạng lưới viễn thông để người dân dễ dàng tiếp cận Internet.
Cập nhật những thông tin mới nhất về tất cả các lĩnh vực kinh tế, xã hội của thế giới và khu vực, nhất là trong khối ASEAN.
Tiếp theo chương trình, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự.

Thưa quý vị, chiều nay dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự.
Trong phiên họp chiều nay, đa số các đại biểu cho rằng dự án luật có rất nhiều nội dung mới, trong khi đó, báo cáo đánh giá tác động còn sơ sài.
Chưa cụ thể, thực chất tác động của nhiều chính sách mới.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội nhận thấy dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự là dự án luật rất quan trọng.
Có tính chất rất phức tạp, phạm vi điều chỉnh rộng, không chỉ phải đáp ứng yêu cầu cụ thể hóa quyền, nghĩa vụ của các chủ thể.
Mà còn phải quy định chi tiết trình tự, thủ tục thi hành từng loại hình phạt đối với cá nhân và pháp nhân thương mại.
Việc ban hành luật phải đáp ứng yêu cầu triển khai thi hành ngay và bảo đảm thống nhất trong áp dụng.
Do đó, bên cạnh yêu cầu khẩn trương thì rất cần bảo đảm chất lượng của dự án.
Đồng thời, cần có thời gian phù hợp để đại biểu Quốc hội nghiên cứu, thảo luận.
Vì vậy, đa số ý kiến của Ủy ban Tư pháp đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo Quốc hội cho phép xem xét thông qua dự án luật tại ba kỳ họp.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 6 tháng 10 năm 2018, Quốc hội cho ý kiến về những vấn đề lớn của dự án luật.
Sau đó, chính phủ sẽ phối hợp với cơ quan chủ trì thẩm tra và các cơ quan hữu quan tiếp thu.
Chỉnh lý, trình Quốc hội cho ý kiến lần thứ hai tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 năm 2019.
Xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 8 vào tháng 10 năm 2019 theo trình tự thủ tục quy định tại Điều 76 Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono.
Đã đồng chủ trì cuộc họp Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản lần thứ 10 với sự tham dự của đại diện các bộ ngành hai nước.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Kể từ phiên họp Ủy ban Hợp tác lần thứ 9 vào năm 2017, với sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Thông qua các chuyến thăm và tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, đầu tư, thương mại, nông nghiệp.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, lao động, y tế, du lịch có nhiều tiến triển rõ rệt, tiếp tục đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Hai bên nhất trí về sự cần thiết duy trì các chuyến thăm cấp cao, tăng cường hợp tác giữa các bộ ngành địa phương trong mọi lĩnh vực.
Hai bên nhất trí phối hợp chặt chẽ sớm đưa Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP vào thực thi.
Ngay sau cuộc họp Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản lần thứ 10, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của chính phủ Việt Nam.
Đã dành cho đoàn đại biểu Nhật Bản nhân dịp dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN tại Việt Nam.
Khẳng định sự phát triển bền vững của Việt Nam sẽ đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục hợp tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2018.
Qua đó thúc đẩy hợp tác du lịch, giao lưu văn hóa, giao lưu giữa nhân dân và các địa phương hai nước.
Thưa quý vị, được đánh giá là có tiềm năng thế mạnh về phát triển công nghiệp so với nhiều địa phương khác.
Song Hà Nội chưa khai thác hết được những lợi thế này để phát triển mạnh mẽ hơn.
Tại buổi làm việc với Sở Công Thương thành phố Hà Nội vào sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Sở Công Thương Hà Nội phải có chính sách thu hút đầu tư.
Lựa chọn ngành nghề, công nghệ để thu hút vào các khu, cụm công nghiệp.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải chỉ rõ, mặc dù kim ngạch xuất khẩu của Hà Nội 8 tháng qua tăng 19%.
Nhưng con số này chưa phản ánh hết tiềm năng của thủ đô.
Cơ cấu thành phần kinh tế trong xuất khẩu còn nghiêng quá lớn về các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Ngành công thương thủ đô phải chủ động tham mưu về cơ chế chính sách để định hướng phát triển công nghiệp, thương mại.
Trong đó có xuất khẩu, để Hà Nội thực sự phát huy vai trò vị trí là một trong hai đầu tàu kinh tế của cả nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị Sở Công Thương phối hợp với các sở, ngành, địa phương.
Thúc đẩy tiến độ xây dựng các khu, cụm công nghiệp, trong đó có các cụm công nghiệp làng nghề.
Trọng tâm là phát triển công nghiệp vùng phía Nam thành phố.
Đồng thời tiếp tục di rời các cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường ra khỏi nội đô. Thưa quý vị, Hội nghị quốc tế hoàn thiện hệ thống tư pháp trước những thách thức hiện nay do Tòa án tối cao Thái Lan tổ chức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9 tại thủ đô Bangkok nhằm trao đổi kinh nghiệm và tăng cường hợp tác về tòa án và các tư pháp của các nước trong khu vực tiểu vùng Mekong mở rộng. Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân.
Việt Nam tham dự hội nghị. Ngoài đại diện Tòa án tối cao các nước Thái Lan, Lào, Campuchia, Myanmar và Việt Nam.
Hội nghị còn có sự tham dự của các thẩm phán đến từ Mỹ, Australia, Singapore và các chuyên gia luật quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đánh giá cao quan hệ hợp tác.
Giữa tòa án các nước trong khu vực thông qua các diễn đàn đa phương.
Đồng thời nêu rõ trong quá trình thực hiện chiến lược cải cách tư pháp.
Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tạo nền tảng pháp lý quan trọng cho việc xây dựng và vận hành nhà nước pháp quyền.
Cũng như hoạt động của hệ thống tòa án để bảo vệ quyền con người và quyền công dân.
Giúp Việt Nam tăng 22 bậc trong đánh giá về môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới.
Đồng chí cũng khẳng định những hoạt động cải cách mà hệ thống Tòa án Nhân dân Việt Nam đang tiến hành.
Hoàn toàn phù hợp và thống nhất với khuôn khổ ISCE.
Kêu gọi các nước trong khu vực tham khảo và vận dụng IFCE phù hợp điều kiện của từng nước.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã có cuộc hội đàm với.
Ông Chip Zulamong, Chánh án Tòa án tối cao Thái Lan về thúc đẩy hợp tác giữa ngành tòa án hai nước.
Ông Chip Sulamong hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Khẳng định mong muốn tăng cường hợp tác hơn nữa giữa các cơ quan tư pháp và tòa án hai nước.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng khẳng định Việt Nam mong muốn học tập kinh nghiệm của Thái Lan.
Trong cải cách tư pháp và hoàn thiện hệ thống tòa án.
Cũng như sẵn sàng chia sẻ thông tin, kinh nghiệm của mình trong hoạt động cải cách tòa án.
Trên bình diện ASEAN, Việt Nam cảm ơn sự ủng hộ của Thái Lan trong thời gian Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Chánh án ASEAN.
Hoàn nghênh và ủng hộ Tòa án tối cao Thái Lan đăng cai tổ chức hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 7 vào năm 2025.
Thưa quý vị, khi đi vào đất liền phía Bắc Lôi Châu của Trung Quốc.
Bão số 5 đã suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Trong khi đó, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão Măng Khuốt vẫn giật trên cấp 17, tiến nhanh vào Biển Đông.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trong đêm nay và ngày mai, ngày 14 tháng 9, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng khu vực Đông Bắc và Việt Bắc có mưa vừa, mưa to.
Hồi 16 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm siêu bão Mangkhut ở vào khoảng 14.
Độ Vĩ Bắc, 129,5 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 890 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Cảnh báo bão Mangkhut sẽ suy yếu dần khi đi vào gần đảo Hải Nam Trung Quốc.
Nhưng vẫn có cường độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Trong khoảng ngày 17 đến ngày 18 tháng 9.
Hoàn lưu bão gây ra mưa to, rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9.
Thưa quý vị, tính đến sáng nay, siêu bão Mangkhut đã di chuyển gần đến Philippines.
Buộc hàng nghìn người dân sở tại phải đi sơ tán.
Dự kiến siêu bão sẽ quét qua Philippines trong dịp cuối tuần này trước khi di chuyển về phía Trung Quốc.
Theo nhà chức trách Philippines, có tới 10 triệu người dân nước này nằm trong phạm vi ảnh hưởng của siêu bão Mangkhut.
Hiện đã có hàng nghìn người dân khu vực cực bắc đảo Luzon phải sơ tán.
Nơi dự kiến bão Mangkhut sẽ đi.
măng khuốt sẽ đi qua vào dạng sáng ngày mười năm tháng chín
Cơ quan khí tượng của Philippines cho hay Mangkhut sẽ là siêu bão lớn nhất đổ bộ vào nước này kể từ đầu năm đến nay.
Dự kiến bão sẽ khiến tình trạng lũ lụt ở khu vực trung tâm đảo Luzon trở nên nghiêm trọng hơn.
Gây mưa lớn, lũ quét và biển động dữ dội với những cột sóng cao tới 7 mét ở khu vực duyên hải.
Hiện nhiều tòa nhà chính phủ đã được chuẩn bị để trở thành trung tâm sơ tán, lương thực cũng đã được tích trữ.
Trong khi đó, đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc cũng nằm trong hướng di chuyển của bão Mangkhut.
Truyền thông sở tại cho hay công tác chuẩn bị ứng phó bão cũng đã được triển khai.
với việc người dân tích trữ lương thực và nhu yếu phẩm.
Dự kiến bão Mangkhut sẽ đổ bộ vào Hồng Kông trong ngày 16 tháng 9.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của hoàn lưu bão số 5 và siêu bão Mangkhut,
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Cùng các cơ quan đơn vị có liên quan chủ động các biện pháp phòng tránh thiên tai có thể xảy ra.
Theo đó, các địa phương, đơn vị liên quan tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa, lũ, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân.
Để chủ động phòng tránh, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa.
Và các công trình đang thi công dở dang, kiểm tra hướng dẫn, ra soát sẵn sàng phương án sơ tán người dân.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng trực canh gác tại các vị trí ngầm, tràn, đường qua suối để hướng dẫn giao thông.
Bảo đảm an toàn, nghiêm cấm hoạt động đối với các phương tiện không bảo đảm an toàn.
Đặc biệt trong các ngày mưa lũ, tuyên truyền cho người dân không được ngủ trên đồi.
Trên nương để đề phòng sạt lở đất đá gây thiệt hại về người.
Sáng nay, nhiều nơi ở trung tâm thành phố và các quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục bị triều cường dâng cao, có nơi cao hơn 0,5 mét.
Vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 13 tháng 9, nước bắt đầu dâng cao.
Tại một số tuyến đường thuộc trung tâm thành phố Cần Thơ, nước ngập sâu.
Có đoạn cao hơn nửa mét, gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân.
Được biết đến khoảng 9 giờ nước mới bắt đầu rút xuống.
Hiện trạng này đã liên tục diễn ra từ ngày 9 tháng 9 đến nay.
Còn tại một số quận như Bình Thủy, Vĩnh Thạnh, Phong Điền.
Trong mấy ngày qua cũng bị ảnh hưởng do lũ và chiều cường dâng cao.
Riêng sáng ngày 13 tháng 9, tại huyện Phong Điền có nhiều tuyến đường bị tràn nước.
Nhiều đoạn ngập sâu khiến việc đi lại của người dân và học sinh gặp nhiều khó khăn.
Lãnh đạo huyện cũng chỉ đạo cho là ngành chức năng.
Phòng kinh tế hạ tầng các xã coi như là cũng có cái biện pháp là.
Be đắp phía ngoài lộ, không cho nước tràn vào là lộ.
Để không có nước tràn thì nó không có ngập úng các vườn cây.
Thứ hai là cái việc mà đi lại của.
Bà con và học sinh cũng rất tiện, nó khô ráo, nó không phải ngập mà để khó đi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay mực nước trên sông Tiền tại trạm Tân Châu là 4,08 m, dưới báo động 3 là 0,27 m.
Mực nước trên sông Hậu tại Châu Đốc là 3,71 m, trên báo động 2 0,21 m.
Tại các trạm hạ lưu ở mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Đến ngày 17 tháng 9, mực nước cao nhất tại Tân Châu ở mức 3,97 m, dưới báo động 2 0,03 m.
Tại Châu Đốc ở mức 3,57 m, trên báo động 2 0,07 m.
Tại các trạm hạ lưu sông Kiểu Long xuống dưới mức báo động một.
Trong phần tin quốc tế, Fed, cuộc chiến thuế quan tác động tới đầu tư doanh nghiệp Mỹ.
Apple ra mắt iPhone thế hệ mới.
Thưa quý vị, các doanh nghiệp Mỹ đã trì hoãn hoặc giảm mức độ đầu tư do quan ngại về căng thẳng thuế quan hiện nay.
Đây là báo cáo được Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed công bố vào ngày hôm qua.
Theo báo cáo điều tra về tình hình kinh tế Mỹ của Fed, cuộc chiến thương mại mà Mỹ phát động đã tác động tới nhiều doanh nghiệp nước này.
Khiến một số công ty trì hoãn hoặc cắt giảm kế hoạch đầu tư.
Trong khi đó, tình trạng siết chặt trên thị trường lao động ở 50% số khu vực trên lãnh thổ Mỹ.
Cũng đang ảnh hưởng tiêu cực tới doanh số bán hàng.
Và khiến một số doanh nghiệp trì hoãn thực hiện các dự án trong bối cảnh tỷ lệ lạm phát của Mỹ đang tiếp tục tăng.
Mặc dù vậy, Fed vẫn cho rằng kinh tế Mỹ vẫn tăng trưởng ở tốc độ trung bình.
Với thị trường lao động siết chặt dẫn tới thiếu hụt nhân lực trong một số ngành nghề như bán lẻ và nhà hàng.
Bên cạnh đó, tỷ lệ lạm phát tại Mỹ cũng tiếp tục tăng.
Dự đoán trong cuộc họp về chính sách tiền tệ diễn ra vào cuối tháng.
Fed có thể tiếp tục tăng lãi suất lần thứ ba trong năm nay để kiềm chế lạm phát.
Trong một động thái nhằm tạo thuận lợi cho các cuộc đàm phán hòa bình với chính phủ Colombia.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, nhóm vũ trang Quân đội Giải phóng Quốc gia đã tiếp tục trả tự do cho 6 con tin.
Đây là một trong những điều kiện tiên quyết mà tân Tổng thống Ivan Duque đặt ra.
Nhằm nối lại tiến trình hòa đàm với nhóm vũ trang lớn nhất ở quốc gia Nam Mỹ này.
Nhóm 6 con tin gồm 3 cảnh sát, một quân nhân và hai nhà thầu dân sự.
Đã được ELN trao trả cho một ủy ban nhân đạo tại Quito.
Ngày 10 tháng 9, ELN đã kêu gọi chính phủ Colombia tiếp tục tiến trình hòa đàm.
Đồng thời cam kết sẽ sớm trả tự do cho các quân nhân và dân thường bị nhóm này bắt giữ trong thời gian gần đây.
Đề nghị trên của ELN được đưa ra sau khi tân Tổng thống Colombia Ivan Duque cảnh báo.
Sẽ không chỉ định trưởng nhóm đàm phán của chính phủ và dừng mọi liên lạc.
Trong khi nhóm vũ trang này vẫn đang giam giữ các con tin.
Tổng thống Colombia Ivan Duque đã hoan nghênh động thái của ELN.
Tái khẳng định chính phủ sẵn sàng tham gia hòa đàm nếu nhóm này trả tự do cho toàn bộ các con tin đang bị giam giữ.
Ln hiện là nhóm vũ trang lớn nhất tại Colombia sau khi lực lượng vũ trang cách mạng FARC.
Ký thỏa thuận lịch sử với chính phủ nhằm giải giáp và trở thành một chính đảng.
Trong phần cuối cùng của chương trình sẽ là thông tin về sự kiện công nghệ đình đám của Apple.
Thưa quý vị, rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, hãng công nghệ hàng đầu thế giới Apple đã tổ chức sự kiện.
Giới thiệu loạt siêu phẩm mới, trong đó có 3 phiên bản iPhone mới.
Được nâng cấp đáng kể cùng một mẫu đồng hồ thông minh thế hệ mới.
Có khả năng phát hiện những vấn đề về tim mạch.
Bộ đôi iPhone XS và iPhone XS Max sử dụng công nghệ màn hình OLED.
Bộ nhớ lớn hơn, Face ID nhanh hơn và loa rộng hơn.
iPhone XS có màn hình 5,8 inch, trong khi iPhone XS Max có màn hình 6,5 inch.
Lớn nhất trong số những smartphone có mặt trên thị trường hiện tại.
XS có giá khởi điểm 999 đô la Mỹ.
Trong khi XS Max được bán với giá từ 1.

Trong khi đó, iPhone XR được kỳ vọng là model giá rẻ của Apple.
Nhưng thực tế giá khởi điểm được công bố lên đến 749 đô la Mỹ.
iPhone XR dùng màn hình LCD 6,1 inch, khung bằng nhôm thay vì khung thép không gỉ.
Apple cũng cải tiến đồng hồ thông minh khi ra mắt Apple Watch Series 4.
Với giá từ 399 đô la Mỹ.
So với phiên bản cũ, Apple Watch Series 4 có màn hình lớn hơn.
Song mỏng hơn và có trọng lượng nhẹ hơn.
Thiết bị có bộ cảm ứng.
Nhận biết những dấu hiệu bất thường của nhịp tim.
Và có thể tự động gọi cấp cứu nếu người sử dụng bất ngờ ngã quỵ.
Dự kiến những sản phẩm mới của Apple sẽ chính thức lên kệ vào ngày 21 tháng 9 tới.